Mặc dù là diễn biến của bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 tại nước ta có những tín hiệu tích cực.
Khi các bệnh nhân mắc bệnh thì đều được chữa khỏi.
Thế nhưng mà số ca nhiễm mới trên thế giới thì vẫn không ngừng gia tăng.
Vì vậy mà Bộ Y tế vẫn khuyến cáo là tuyệt đối người dân không được lơ là trong việc phòng dịch.
Hiện nay thì có không ít người dân bắt đầu có tâm lý chủ quan.
Ngay cả những biện pháp phòng bệnh cơ bản nhất thì cũng không trang bị.
Và điều này thì không chỉ nguy hại cho bản thân mà còn tạo ra nguy cơ lây lan bệnh ra cộng đồng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Khu chợ tấp nập đông đúc, nhưng hiếm lắm mới thấy người đeo khẩu trang.
Sáu bệnh nhân dương tính với COVID-19 đã khỏi bệnh.
Việt Nam chưa có ca mắc mới, chính vì thế có không ít người dân chủ quan.
Chả sợ vì của mình là coi như là có dịch đâu.
Không còn điều gì lo ngại vì là cô nghe đài đọc báo rồi là tivi nói nên là bác sĩ mình quá tuyệt vời rồi mà có mà yên tâm đấy ạ.
Cô biết là dịch bệnh không về đến mình.
Một số người lại có suy nghĩ địa phương mình chưa có dịch, chưa phải bận tâm.
Quên khẩu trang ở nhà.
Rồi, cái này ở Quảng Ninh này nó chưa có dịch mấy nên cũng không ngại gì lắm.
Không cần thiết lúc nào cũng phải mang khẩu trang.
Nhưng khi đến khu vực đông người cần phải có biện pháp phòng bệnh, tránh làm lây lan virus gây bệnh ra cộng đồng.
Hiện công tác phòng chống dịch COVID-19 tại Việt Nam đã có những dấu hiệu tích cực.
Tuy nhiên, người dân cũng không được chủ quan.
Tuân thủ mọi khuyến.